Đà Nẵng đang đối mặt với áp lực của đợt bùng phát dịch COVID-19 mới.
Nguồn lây được xác định là từ bên ngoài xâm nhập vào thành phố.
Như vậy là vấn đề kiểm soát dịch bệnh từ các cửa ngõ là việc vô cùng quan trọng.
Cùng với đó, việc tuyên truyền vận động người dân tham gia tố giác các trường hợp người lạ trở về.
Hay là đến từ địa phương có dịch là một trong yếu tố quyết định.
Công tác này đang được các tổ COVID-19 cộng đồng triển khai quyết liệt, đồng bộ.
Kiểm tra nhân hộ khẩu hàng ngày, yêu cầu người dân trong ngoài khu vực phong tỏa ký cam kết phòng dịch.
Tuyên truyền người dân không bao che cho hành vi lưu trú bất hợp pháp.
Và vận động nhân dân tố giác trường hợp đến, trở về từ vùng có dịch mà không khai báo y tế.
Đây là nhiệm vụ được cảnh sát khu vực phối hợp với tổ Covid-19 cộng đồng triển khai liên tục.
Tại khu vực dân cư phường Thạc Gián, quận Thanh Khê, nơi ghi nhận hơn 40 trường hợp.
Ca nhiễm khởi phát từ ca bệnh đầu tiên, công tác giám sát từng nhân hộ khẩu.
Bằng nhiều cách làm khác nhau cũng đã được siết chặt hơn. Không đi khỏi nơi.
tuyên truyền người dân không bao che cho hành vi lưu trú bất hợp pháp
Để đảm bảo vừa công tác an ninh trật tự, vừa công tác mà phòng chống dịch trong cái khu vực Tam Giác 2.
Hiện tại, Đà Nẵng vẫn duy trì các tổ Covid-19 cộng đồng, tổ chức ra quân ngày ba lần vào thời điểm sáng, chiều, tối.
Nhằm tuyên truyền phòng dịch trong khu dân cư và giám sát những trường hợp về từ địa phương có dịch.
Hoặc các trường hợp đang cách ly y tế tại nhà.
Thông tin số liệu sau khi thu thập sẽ được báo cáo ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
Để có chỉ đạo xử lý kịp thời.

để có chỉ đạo xử lý kịp thời
thông tin số liệu sau khi thu thập sẽ được báo cáo ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương
Và không kịp thời.